Xin được kính chào và cảm ơn quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Sức khỏe 365.
Quý vị thân mến, để có một thai kỳ khỏe mạnh đều cần phải chuẩn bị tâm lý cũng như sức khỏe tốt.
Bên cạnh chế độ dinh dưỡng, tập luyện thì việc tiêm vaccine được coi là một giải pháp hữu hiệu.
Bảo vệ cơ thể mẹ bầu trước các tác nhân vi sinh vật gây bệnh.
Và trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay, quý vị khán giả hãy cùng với chúng tôi.
Tìm hiểu về vai trò của vaccine đối với thai kỳ, cũng như những loại vaccine cần tiêm trước và trong thai kỳ.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi.
Thưa bác sĩ có thể cho biết là vaccine thì có ý nghĩa vai trò quan trọng như thế nào trong quá trình phát triển thai kỳ ạ?
Trong cái quá trình mà thăm khám thì chúng tôi cũng rất là luôn nhận được cái sự quan tâm của các thai phụ về cái vấn đề tiêm phòng vaccine.
Thế thì có một cái câu hỏi.
Được đặt ra là liệu có cần thiết phải tiêm phòng trước khi mang thai hay là trong khi mang thai không?
Thì câu trả lời là rất cần thiết.
Bởi vì sao như vậy?
Thì như các bạn biết thì trong cái quá trình mà mang thai thì em bé nằm trong bụng mẹ.
Thì tất cả những cái dinh dưỡng thì đều là từ mẹ truyền qua thông qua cái hệ thống tuần hoàn bánh rau.
Và như vậy thì khi mẹ khỏe thì con mới khỏe.
Bác sĩ có thể cho biết là những loại vaccine nào là những loại vaccine cần thiết trong quá trình trước khi mang thai ạ?
Đối với vaccine thì những cái vaccine mà sống giảm độc lực.
Thì chúng ta chống chỉ định trong cái trường hợp mà khi mang thai.
Chính vì vậy nên là những cái vaccine đó thì chúng ta khuyến cáo tiêm trước khi mang thai.
Khi mà tiêm vaccine trước mang thai thì chúng ta có những loại vaccine nào cần phải tiêm?
Thứ nhất đó là các cái vaccine liên quan đến HPV phòng ung thư cổ tử cung.
Vaccine sởi, quai bị, rubella là vaccine cũng chúng ta cần phải tiêm trước khi sinh.
Vaccine thủy đậu, vaccine phế cầu và vaccine não mô cầu.
Đó là những cái vaccine chúng ta cần phải tiến hành tiêm trước khi mang thai.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì thời điểm nào chị em phụ nữ sẽ cần phải hoàn thành các mũi tiêm vaccine trước khi mang thai ạ?
Sản phụ được chúng tôi khuyến cáo đó là tiêm hoàn thành những cái mũi tiêm vaccine trước khi mang thai.
Tốt nhất là ít nhất là 3 tháng trước khi mà có ý định mang bầu.
Bởi vì khi mà chúng ta tiêm vaccine thì như chúng ta đã biết thì đưa vào một cái kháng nguyên đưa vào cơ thể.
Thì cơ thể sẽ sản sinh ra những cái yếu tố miễn dịch, ví dụ như kháng thể, các cái tế bào miễn dịch.
Thì những cái quá trình đó nó cần có một cái thời gian.
Thì cái thời gian đó là để đảm bảo cho bảo vệ được cái trong quá trình mang thai.
Thì những cái kháng thể đó nó sẽ qua được em bé, qua được nhau thai và nó sẽ bảo vệ em bé và cũng bảo vệ chính bản thân thai phụ.
Vâng, thưa bác sĩ, vậy thì những mũi tiêm nào chưa kịp hoàn thành trước khi mang thai?
Thì các chị em phụ nữ có thể tiêm được trong quá trình mang thai ạ?
Có vài cái loại vaccine có thể tiêm được.
Đó là vaccine cúm.
Vaccine cúm thì chúng ta có thể tiêm trong cái thai kỳ.
Và cái vaccine cúm này thì phải là vaccine cúm bất hoạt.
Thì chúng ta nên tiêm sau khi mà mang bầu 3 tháng đầu.
Qua cái giai đoạn ban đầu thì chúng ta có thể tiêm.
Nhất là những cái trường hợp mà thai phụ mà có những cái bệnh lý toàn thân.
Mà nguy cơ khi mà mắc cúm có thể nặng lên thì chúng ta có thể chỉ định tiêm trong mang thai.
Và cái vaccine tiếp theo đó là vaccine uốn ván.
Vaccine cuối cùng mà chúng ta có thể tiêm trong khi mang thai.
vâng rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay
Khi mang thai, cơ thể người phụ nữ sẽ có nhiều thay đổi về thể chất.
Hệ thống miễn dịch dần suy giảm.
Lúc này rất dễ bị dị ứng thời tiết, cảm cúm, nhiễm lạnh.
Hoặc mắc nhiều bệnh truyền nhiễm như sởi, thủy đậu, rubella.
Và tiêm vaccine là cách đơn giản nhất để tạo lá chắn bảo vệ sức khỏe cho sản phụ và thai nhi.
Không chỉ vậy, một số loại vaccine còn có khả năng tạo sức đề kháng.
Miễn dịch thụ động cho trẻ ngay từ khi còn trong bụng mẹ, giúp trẻ phòng.
Tránh nhiều căn bệnh nguy hiểm khi chào đời. Với năng lực vượt trội về chăm sóc sản khoa cũng như khả năng cung ứng và lưu trữ vaccine.
Thực hành tiêm chủng an toàn, đội ngũ nhân viên y tế giàu kinh nghiệm.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh triển khai đa dạng các gói thăm khám.
Tư vấn tiêm vaccine và chăm sóc sức khỏe toàn diện cho phụ nữ.
Phù hợp theo từng giai đoạn, từng độ tuổi và các nhóm đối tượng khác nhau.
Như sức khỏe tiền hôn nhân, chăm sóc trước sinh.
Trong sinh và sau sinh.
Chị em khi có kế hoạch mang thai hãy tiêm chủng dù đây không phải là yêu cầu bắt buộc.
Và trong chương trình Sức khỏe 365 ngày mai, các bác sĩ sẽ hướng dẫn các mẹ bầu cách kiểm soát cân nặng trong thai kỳ.
Xin mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin được kính chào và hẹn gặp lại.